Vào chiều qua ngày 10 tháng 8, trên địa bàn huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ tai nạn sạt lở mỏ đá, khiến hai người chết và hai người khác bị thương nặng.
Vụ tai nạn trên xảy ra vào khoảng 13 giờ 30 phút tại mỏ đá của công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Duy ở Buôn Ngô Bê, xã Hòa Phong, huyện Krông Bông.
Vào thời điểm trên, nhóm công nhân của công ty Quốc Duy gồm Nguyễn Văn Hà sinh năm 1995, Bà Hẹ sinh năm 1996, cùng trú tại tỉnh Gia Lai và Nguyễn Duy Phú sinh năm 1986, Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1995, cùng ở tỉnh Bình Thuận đi thăm dò mỏ đá.
Cả bốn người leo lên một tảng đá lớn trên đỉnh đứng quan sát thì bất ngờ tảng đá này trượt xuống sườn núi, kéo theo đất đá từ phía trên trượt theo.
Vụ tai nạn đã làm anh Nguyễn Duy Phú và
Hẹ bị đá đè chết tại chỗ, hai anh Tuấn và Hà bị thương nặng.
Sau khi xảy ra vụ việc, rất nhiều người dân sống gần đó đã kịp thời đào bới đất đá, đưa hai nạn nhân Tuấn và Hà đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, Công an huyện Krông Bông đã có mặt phối hợp cùng người dân đưa các nạn nhân ra ngoài, đồng thời tiến hành khám nghiệm hiện trường để điều tra, làm rõ toàn bộ nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn. Lực lượng của nó đông lắm.